Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với Trần Thị Liên, nguyên.
Nguyên hiệu trưởng trường tiểu học Nguyễn Bá Ngọc, thành phố Rạch Giá về hai tội tham ô tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ năm 2019 đến năm 2021, Liên đã chỉ đạo Trần Thị Hường là thủ quỹ bàn giao các nguồn thu ngoài ngân sách.
Như tiền bán chú, tiền bồi dưỡng dạy bán chú cho giáo viên, tiền bán đồng phục cho học sinh, tiền cho thuê mặt bằng căng tin.
Và tiền vận động khen thưởng từ phụ huynh học sinh để cho Liên tự chi trả. Từ đó Liên chiếm đoạt tổng số tiền gần 2,6 tỷ đồng của trường.
Ngoài ra, đối với đất nhà ở tại địa chỉ số 86 Huỳnh Tấn Phát, phường Vĩnh Hiệp, thành phố Rạch Giá do Trần Thị Liên đứng tên chủ sở hữu.
Vào đầu tháng 4 năm 2020, Liên đã bán cho ông Nguyễn Hải Tú với giá 2 tỷ đồng.
Tuy nhiên, đến tháng 1 năm 2021, Liên tiếp tục bán ngôi nhà trên cho ông Lê Hữu Sang và chiếm đoạt số tiền 530 triệu đồng.
Kết thúc phiên xét xử, hội đồng xét xử đã nghị án và sẽ tuyên án vào ngày 15 tháng 7 tới.
Liên quan đến vụ các gói thầu mua sắm trang thiết bị, vật tư y tế, sinh phẩm, kit xét nghiệm COVID-19 của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình, đặc biệt là gói thầu mua sắm.
Bộ kit xét nghiệm của công ty cổ phần công nghệ Việt Á, gọi tắt công ty Việt Á. Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Tỉnh Ninh Bình cho biết đang thụ lý vụ án, tiến hành điều tra làm rõ.
Theo thông báo kết luận kiểm tra của Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Ninh Bình cho thấy, gói thầu mua sắm một số hóa chất xét nghiệm COVID-19 của công ty Việt Á.

được cấp kinh phí từ nguồn dự phòng ngân sách tỉnh ninh bình năm hai nghìn hai mươi

Trong đơn kháng cáo, bị cáo Nguyễn Đức Trung đề nghị hội đồng xét xử phúc thẩm xem xét lại bản án sơ thẩm.
Bị cáo Nguyễn Thị Kim Tuyến, cựu trưởng phòng đăng ký kinh doanh Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội và bị cáo Phạm Thị Thu Hường, cựu chánh văn phòng Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội.
Cũng có đơn kháng cáo đề nghị hội đồng xét xử phúc thẩm xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Trong vụ án này, bị cáo Nguyễn Đức Trung được xác định có hành vi can thiệp để công ty Nhật Cường trúng hai gói thầu số hóa.
Trước đó tại phiên xét xử sơ thẩm, bị cáo Nguyễn Đức Trung bị Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên phạt 3 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Liên quan đến vụ án này, Bùi Quang Huy được xác định có vai trò khởi xướng, chủ mưu, chỉ huy việc thực hiện tội phạm nên có vai trò chính.
Tuy nhiên do Bùi Quang Huy đang bỏ trốn, cơ quan điều tra đã ra quyết định truy nã, khi nào bắt được sẽ xử lý sau.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa lập hồ sơ xử lý đối với 29 trường hợp dương tính với ma túy tại một quán bar trá hình trên địa bàn.
Dạng sáng nay, Công an thành phố Biên Hòa phối hợp với Công an phường Thống Nhất kiểm tra quán VIP Lăng tại khu phố 7, phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa.
Thời điểm kiểm tra trong quán có 180 khách cả nam lẫn nữ đang hát và nhảy trong tiếng nhạc lớn.
Tại một số bàn, lực lượng công an phát hiện nhiều viên nén, gói ni lông chứa chất màu trắng nghi là ma túy.
Qua test nhanh có 29 người dương tính với ma túy.
Bước đầu các đối tượng khai nhận rủ nhau vào quán này để chơi và mang theo ma túy để sử dụng chung.
Cũng tại tỉnh Đồng Nai, với hành vi đánh bạc, 5 đối tượng đã bị công an huyện Nhân Trạch khởi tố bị can.
Và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú để điều tra làm rõ.
Trước đó, công an huyện Nhân Trạch đã bắt quả tang 5 đối tượng trên.
Đang đánh bạc ăn tiền dưới hình thức binh sập sám tại nhà của Tân ở thị trấn Hiệp Phước.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ hơn 100 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Bộ bài tay và các dụng cụ đánh bạc khác.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an xác định đối tượng Quốc còn tham gia đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Với đối tượng Lưu Bích Khuê, quê tỉnh Cà Mau, với số tiền 16 triệu đồng.
Nên Khuê cũng bị khởi tố về hành vi đánh bạc.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đang củng cố hồ sơ để xử lý 29 đối tượng liên quan đến một sới bạc dưới hình thức cá độ đá gà ăn thua bằng tiền.
Nhóm đối tượng trên bị bắt tại bãi đất trống trên đường Hàn Mặc Tử, phường Vĩ Dạ.
Khi đang cá độ và xem đá gà ăn thua bằng tiền.
Thu giữ tại sới bạc và trên người các đối tượng gần 55 triệu đồng cùng các dụng cụ phục vụ việc đánh bạc.
Quá trình đấu tranh.
Lực lượng công an xác định Văn Khắc Châu, sinh năm 1977, trú tại phường Vĩ Dạ, thành phố Huế, là chủ sới bạc.
Vào khoảng 9 giờ tối qua, Bệnh viện Đa khoa Bắc Kạn tiếp nhận tiến hành cấp cứu cho 8 người trong cùng một gia đình.
Trú tại xã Nông Thượng, thành phố Bắc Kạn bị ngộ độc thực phẩm.
Các bệnh nhân nhập viện trong tình trạng trao ngược, hôn mê.
Nguyên nhân ban đầu được xác định gây ngộ độc là do uống rượu hóa mật hòa với cả mật cá trắm đen.
Dạng sáng nay, cho đến rạng sáng nay có 5 người đã hồi phục.
Ba người bị suy hô hấp phải thở máy.
Theo thông tin từ người nhà các bệnh nhân, trong bữa ăn vào tối qua.
Gia đình đã dùng mật cá chấm đen hòa với rượu ngâm cây mật gấu để uống.
Mặc dù ngành y tế đã khuyến cáo người dân không nên sử dụng những loại rượu ngâm cây không rõ nguồn gốc.
Các loại mật động vật để Hòa uống rượu.
Nhưng thời gian qua trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn vẫn còn tình trạng người dân ăn hoặc dùng các loại cây rừng không rõ nguồn gốc.
Các loại mật động vật để ngâm hòa rượu uống dẫn đến ngộ độc như trên.
Trước đó vào tháng 3 tại huyện Chợ Đồn cũng đã xảy ra một vụ ngộ độc do người dân hái rau rừng về ăn.
Có lẫn cây lá ngón làm một người tử vong và 5 người phải đi cấp cứu.
Thưa quý vị, rạng sáng nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại kho hóa chất trên đường Trần Đại Nghĩa.
Xã Lê Minh Xuân, huyện Bình Chánh, tp hcm.
Vụ cháy kéo dài nhiều giờ khiến cho một người bị thương nặng và nhiều người khác bị bỏng.
Theo thông tin ban đầu, hơn 0 giờ ngày 10 tháng 7, người dân nghe tiếng nổ lớn bên trong kho hóa chất trên đường Trần Đại Nghĩa.
Sau tiếng nổ, lửa bốc lên cháy lớn lan rộng kèm theo khói tỏa ra bao trùm cả khu vực.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy sau đó điều nhiều xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Việc chữa cháy kéo dài nhiều giờ.
Theo ghi nhận tại hiện trường, kho hóa chất bị cháy rộng hàng ngàn mét vuông, phần lớn bị đổ sập.
Nhiều cây cối xung quanh vụ cháy và hai nhà dân nằm liền kề kho hóa chất bị ảnh hưởng.
Trong đó căn nhà một trệt hai lầu ở sát kho hóa chất bị ảnh hưởng nặng.
Một người trong nhà nguy kịch phải nhập viện cấp cứu.
Theo những người thuê trọ tại đây, thời điểm xảy ra cháy họ nghe tiếng nổ lớn.
Do lửa kèm khói đen bao trùm cả khu vực nên chỉ kịp chạy thoát thân ra ngoài, không thể mang theo tài sản.
Ngoài ra vụ cháy cũng là một số người khác bỏng nhẹ.
Hiện nguyên nhân cũng như thiệt hại từ vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Thực hiện đợt cao điểm kiểm tra, xử lý các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông của Bộ Công an.
Hơn 2 tuần qua, thì cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Thuận đã tập trung để kiểm tra, kiểm soát và xử lý nghiêm.
Đối với người điều khiển phương tiện vi phạm nồng độ cồn.
Chỉ trong 10 ngày đầu ra quân thì lực lượng chức năng đã lập biên bản và xử lý 170 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Bên cạnh việc xử lý thì công tác tuyên truyền luôn được chú trọng nhằm làm giảm tai nạn giao thông do uống rượu bia.
Để thực hiện tốt điều này, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bình Thuận phối hợp cùng công an địa phương tổ chức tuyên truyền.
Và dán logo đề canh thông điệp "để uống rượu bia thì không lái xe" như một lời nhắc nhở cho các thực khách.
Tại các quán ăn, quán nhậu và các tài xế.
Địa điểm được lựa chọn là các tuyến đường tập trung đông hàng quán giữa trung tâm thành phố Phan Thiết.
Tại các điểm đến, nhiều tài xế taxi, các chủ quán ăn đã được lực lượng cảnh sát giao thông tuyên truyền.
Và cho ký cam kết chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật về trật tự an toàn giao thông. Thì cũng có.
Cái trường hợp là ví dụ như là khách thì có say rồi mình kêu đợi xe lại ở quán, rồi đưa cho nhân viên chở người khách đó về tới nhà. Còn không có nhiều trường hợp thì taxi, gọi taxi đến chở người ta dời, rồi xong rồi để xe đó ngày mai người ta lên người ta lấy giờ lại. Đến giờ thì qua từng ca, từng ngày báo về thì thấy là cái người vi phạm về nồng độ cồn thì nó có giảm.
Giảm so với các cái cao điểm trước.
Bởi vì do cái lực lượng chúng ta triển khai hết sức là quyết liệt, gắn với công tác tuyên truyền trên các cái cơ quan truyền thông.
Cho nên là cũng tác động phần nào đến cái nhận thức của người tham gia giao thông.

Để thực hiện hiệu quả phòng chống tác hại của rượu bia.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận cũng đã chỉ đạo cấm cán bộ chiến sĩ can thiệp vào việc xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Gửi kết quả xử lý vi phạm về cơ quan nơi cư trú của người vi phạm là đảng viên, cán bộ công chức, viên chức.
Chiến sĩ lực lượng vũ trang để xử lý theo quy định.
Sớm đưa ra xét xử nghiêm các đối tượng trực tiếp gây tai nạn giao thông mà nguyên nhân do vi phạm nồng độ cồn.
Đồng thời thực hiện xét nghiệm nồng độ cồn trong máu đối với những người bị tai nạn giao thông và cấp cứu tại các cơ sở y tế có đủ điều kiện xét nghiệm.